Trước tình trạng mở bán, huy động vốn trái phép ồ ạt và cò đất thì thổi giá lên cao dù nhiều dự án chưa được cấp phép.
Gần đây thì thanh tra Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử phạt hàng loạt công ty nhằm chấn chỉnh lại trật tự tại địa phương này.
Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực xây dựng đối với công ty cổ phần đầu tư thương mại Á Châu.
Chủ đầu tư dự án khu nhà ở Suối Giữa với mức phạt đưa ra là 385 triệu đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã phạt công ty cổ phần quản lý đầu tư STC.
Chủ đầu tư dự án căn hộ S Plus 275 triệu đồng vì chưa đủ điều kiện huy động vốn.
Một dự án nữa là khu nhà ở Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát do công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc xây dựng Tường Hy Quân làm chủ đầu tư.
Và công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa ốc Đất Việt là đơn vị phát triển cũng bị xứ phạt hơn 500 triệu đồng.
Do có dấu hiệu huy động vốn trái phép khi dự án chưa đủ điều kiện giao dịch.
Bức xúc vì đã đóng tiền nhưng không được nhận đất, mới đây hàng trăm người dân đã kéo đến dự án và chủ đầu tư để đòi lại tiền.
Chúng tôi đóng được tới lần thứ ba và lần thứ tư thì lên thấy dự án không có làm được cái gì thì chúng tôi mới ngừng đóng tiền.
Thì chúng tôi mới đòi hỏi là công ty phải đưa ra giấy tờ pháp lý.
Thì bắt đầu là hai công ty là đùn đẩy cho nhau. Sở Tài nguyên và Môi trường có gửi thư phúc đáp lại cho chúng tôi là.
Chưa nhận được một hồ sơ nào của công ty chủ đầu tư, là tức là công ty Tường Huy Quân cho bà Lô Thị Loan làm giám đốc.
Gửi lên Sở Tài nguyên Môi trường và Sở Xây dựng là hai sở chưa nhận được một bộ hồ sơ nào và cũng chưa làm nghĩa vụ đóng thuế cho nhà nước.
Tháng 6 năm 2021, giám đốc công ty địa ốc Đất Việt, đơn vị môi giới dự án khu nhà ở Chánh Phú Hòa đã tử vong.
Điều này càng khiến quá trình giải quyết vụ việc của hàng trăm khách hàng rơi vào vòng lẫn quẩn.
Khi công ty Đất Việt và công ty Tường Hy Quân đang đùn đẩy trách nhiệm với nhau.
Yêu cầu là chủ đầu tư trả lời cho chúng tôi rõ là khi nào thì dự án hoàn thành.
Còn nếu không hoàn thành được thì trả đất cho chúng tôi hay là trả lại tiền đầu tư cho chúng tôi.
Và những cái thiệt hại theo lãi suất ngân hàng để cho chúng tôi thu hồi cái tiền đó về.
Trong quá trình thanh lý thì công ty hứa hẹn rất là nhiều lần rồi.
Mà chuyển mỗi lần cho tôi là được một lần 50 triệu và một lần 20 triệu.
Sau đó tiếp tục công ty ấy nữa thì công ty không có chuyển cho tôi nữa.
Giám đốc của công ty có Đất Việt, người ký trực tiếp với tôi.
Đã tử vong và kể từ đó thì chúng tôi đi cầu cứu cơ quan chức năng của tỉnh Bình Dương.
Thì giờ cảm thấy rất là bơ vơ.
Cho rằng công ty Đất Việt, công ty Tường Hy Quân và các công ty môi giới đã dùng thủ đoạn gian dối.
Mở bán, huy động vốn trái phép khi pháp lý dự án chưa đầy đủ nhằm mục đích chiếm đoạt hàng chục tỷ.
Đồng của nhiều người. Khách hàng đã gửi đơn tố giác tội phạm đến cơ quan công an và cầu cứu Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Bình Dương vào cuộc giải quyết vụ việc. Mới đây, Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã có công.
Văn chỉ đạo các đơn vị địa phương liên quan, chủ đầu tư các dự án kinh doanh bất động sản thực hiện.
Nghiêm các quy định của pháp luật về đất đai, đầu tư xây dựng nhà ở, kinh doanh bất động sản. Trong.
Quá trình triển khai dự án trên địa bàn. Đồng thời nêu rõ các chủ đầu tư huy động chiếm dụng vốn trái.
Quy định sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Việc tỉnh Bình Dương thực hiện kiểm tra xử phạt và huy động vốn.
Phép cũng đã giảm phần nào những nguy cơ rủi ro cho người dân trong việc lựa chọn, đáp ứng nhu cầu.
Tìm kiếm nhà ở đầy đủ pháp lý trên địa bàn. Song các cơ quan quản lý cũng khuyến cáo người dân.
Cần nâng cao kiến thức và nhận thức, tìm hiểu kỹ thông tin về dự án, xem quy hoạch giấy phép xây dựng.
Của dự án, giấy phép đấu thầu để tránh mua phải các dự án trên giấy, dẫn đến tiền mất tật mang.
Hệ lụy không đáng có.